Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 5 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta là 240 trường hợp.
Trong đó 149 ca từ nước ngoài chiếm 61.
Người lây nhiễm thứ phát, trong đó có 61 người thuộc ổ dịch nội địa.
Như vậy, sau 12 tiếng, Việt Nam không ghi nhận ca bệnh COVID-19 mới.
Số trường hợp mắc COVID-19 ở nước ta giữ nguyên như lúc 18 giờ ngày 4 tháng 4.
Tổng số mẫu bệnh phẩm được xét nghiệm bằng PCR ở Hà Nội là 8.886 mẫu.
Chưa có mẫu nào dương tính với SARS-CoV-2.
Về tình hình điều trị, hiện có 4 bệnh nhân nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã có tiến triển, cụ thể bệnh nhân số 20 kết thúc ECMO vào lúc 12h20 ngày 4 tháng 4.
Các bệnh nhân nặng khác đã ngưng máy thở từ mấy ngày qua và đang tập thở.
Kết quả xét nghiệm đã âm tính trở lại.
Tuy nhiên, trong số này có một bệnh nhân cao tuổi là bệnh nhân số 161, 88 tuổi vẫn đang thở máy, không sốt, tình trạng lâm sàng ổn định, không có suy tạng khác.
Bệnh nhân này xuất huyết não, cao huyết áp, tiểu đường, hở van động mạch chủ, thể trạng gầy yếu.